Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Năm 2017, hàng loạt vụ cướp ngân hàng diễn ra chỉ trong một thời gian ngắn.
Đối tượng gây án với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh, gây chấn động dư luận.
Tuy nhiên, bằng sự nỗ lực cố gắng cùng với quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ, bắt giữ được thủ phạm của các vụ cướp.
Những tưởng với việc triệt phá thành công các vụ cướp ngân hàng là bài học cảnh tỉnh.
Cho số đối tượng đang có ý định phạm tội nhằm vào các ngân hàng.
Cũng như bài học kinh nghiệm dành cho các ngân hàng trong việc giao dịch.
Thế nhưng vào những ngày đầu năm 2018, một vụ cướp ngân hàng hết sức liều lĩnh.
Diễn ra tại phòng giao dịch chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tại phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, gây hoang mang dư luận.
Chỉ sau 20 giờ, đối tượng gây án, cơ quan điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã nhanh chóng điều tra bắt giữ được thủ phạm.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này, chúng tôi xin chuyển đến quý vị, các đồng chí và các bạn.
Những diễn biến chính trong việc truy bắt nhanh đối tượng cướp ngân hàng ở Bắc Giang.
Chiều ngày 26 tháng 1 năm 2018, đang trong giờ làm việc.
Thì trực ban hình sự công an tỉnh Bắc Giang nhận được điện thoại báo án.
Đầu dây bên kia có tiếng của một người phụ nữ với giọng nói còn chưa hết run sợ thông báo.
Phòng giao dịch ngân hàng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tại số 1122 đường Lê Lợi, phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang.
Vừa bị một đối tượng sử dụng súng và bom xông vào đe dọa nhân viên, cướp đi một số tiền lớn.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của sự việc.
Một mặt cán bộ trực ban động viên nhân viên ngân hàng bình tĩnh, nhắc nhở giữ nguyên hiện trường.
Mặt khác, báo cáo sự việc lên chỉ huy đội trọng án và lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự.
Sau khi nhận được tin báo.
Thì lãnh đạo.
Cũng như là lực lượng cảnh sát hình sự đến ngay hiện trường.
Tất cả những cái gì mà có thể thu thập ngay được ở hiện trường.
Là chúng tôi đã phân công để thu thập ngay và nắm các cái thông tin.
Như các cái dấu vết để lại này.
Thế rồi thì kiểm tra các cái cam.
Thế rồi thì các nhân chứng tại hiện trường.
Để xác định xem đối tượng có bao nhiêu đối tượng.
Đi bằng phương tiện gì, đặc điểm nhân dạng.
Rồi khi quá trình đối tượng gây án.
Các hung khí đối tượng sử dụng.
Xét thấy tính chất nghiêm trọng của sự việc.
Khi đối tượng sử dụng vũ khí quân dụng.
Vật liệu nổ khống chế các nạn nhân để cướp tài sản.
Một mặt, chỉ huy phòng cảnh sát hình sự.
Cử các tổ công tác xuống khám nghiệm hiện trường.
Thu thập thông tin tài liệu.
Mặt khác, báo cáo lên ban giám đốc công an tỉnh.
Để xác lập chuyên án đấu tranh.
Chuyên án mang bí số 118C.
Được xác lập với nòng cốt là các điều tra viên, trinh sát viên.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự.
Với sự phối hợp của nhiều đơn vị nghiệp vụ khác của công an tỉnh.
Khẩn trương vào cuộc truy lùng đối tượng theo dấu vết nóng.
Và căn cứ kết quả khám nghiệm.
Chúng tôi xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng gây án vào ban ngày rất manh động.
Và có những thủ đoạn che giấu tội phạm rất là tinh vi.
Chính vì vậy mà quá trình khám nghiệm.
Đối tượng không để lại những dấu vết trên hiện trường.
Do vậy chúng tôi đã báo cáo thành lập ban chuyên án.
Và ban chuyên án đã chỉ đạo.
Tập trung lực lượng tối đa nhất với tinh thần cao nhất.
Để xác minh làm rõ đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Lúc đấy thì là em bị bất ngờ.
Tại vì là cứ nghĩ là khách hàng vào giao dịch bình thường thôi.
Nhưng mà khi mà khách hàng mà đưa cho cái tờ giấy.
Thì nghĩ là khách hàng đưa cho cái địa chỉ để chuyển tiền ấy.
Nhưng mà khi mà mình mở ra xem ấy.
Thì lại thấy ghi là có dòng chữ ghi là.
Tao có một quả bom với cả một khẩu súng.
Đưa hết tiền ra nếu không muốn chết.
Khó khăn đặt ra lúc này đối với các thành viên tham gia chuyên án.
Là những dấu vết thu thập được tại hiện trường.
Cũng như thông tin của các bị hại và nhân chứng cung cấp đều khá ít ỏi.
Bởi trong lúc hoảng loạn vì bị đe dọa có bom.
Các nhân viên văn phòng giao dịch cũng như khách hàng có mặt đều hoảng loạn.
Chỉ nghe theo lời của đối tượng chứ không thể nhận dạng được hắn.
Trong khi đó, hình ảnh được trích xuất từ camera an ninh của phòng giao dịch.
Cũng chỉ xác nhận được đối tượng là người tầm thước.
Đi xe máy và sử dụng súng.
Mặc dù ban chuyên án huy động nhiều lực lượng cùng tham gia.
Nhưng việc đối tượng gây án có sự chuẩn bị khá kỹ lưỡng.
Dùng khẩu trang bịt kín mặt, đội mũ lưỡi chai sùm sụp, đeo găng tay nên việc nhận dạng rất khó.
Cùng với đó, làm việc ở địa bàn Bắc Giang đã hơn 20 năm nay.
Chưa bao giờ xảy ra một vụ cướp ngân hàng nào để lực lượng phá án tham chiếu.
Mặt khác, khi các trinh sát tiến hành giả soát cho đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Song vẫn chưa tìm được manh mối nào khả dĩ.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh cũng như lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự.
Chúng tôi đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Bước đầu tiên là tiến hành thu thập một số thông tin và sau đó là lấy hiện trường làm trung tâm.
Tiến hành nhanh chóng thành lập các mũi trinh sát, rà soát quanh hiện trường.
Thứ nhất là tiến hành ghi lời khai và thu thập thông tin từ một số người dân sinh sống quanh khu vực hiện trường.
Nơi xảy ra vụ án để thu thập các thông tin có liên quan và có ích để tiến hành phá án.
Cái thứ hai đó là tiến hành rà soát camera của các hộ gia đình cũng như các hộ kinh doanh ở hai bên đường.
Dọc các tuyến đường.
Mà gần hiện trường nơi xảy ra vụ án để xác định được cái hướng di chuyển của đối tượng.
Hướng đối tượng đến và hướng sau khi đã gây án và đối tượng di chuyển để tẩu thoát.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xác định được là đối tượng sau khi gây án xong.
Đã tẩu thoát xuống khu vực đi về phường khu vực Sương Giang của phường Thọ Xương.
Nhiều cuộc họp đánh giá tình hình, phân tích thông.
được ban chuyên nghiệp ngoại truyền thông tin ngoại truyền thông tin ngoại truyền thông tin
Nhằm xác định hướng di chuyển của đối tượng.
Tuy nhiên, khu vực phòng giao dịch đặt tại có nhiều hướng để đối tượng gây án lựa chọn tổng thoát.
Vì có lối lên Lạng Sơn, đi Hà Nội cũng như xuôi về các huyện lân cận thành phố Bắc Giang.
Lúc này số đối tượng hình sự nổi trên địa bàn được trinh sát tập trung giả soát.
Nhiều cuộc phát động phong trào toàn dân tham gia tố giác tội phạm được tổ chức.
Từ đó hàng trăm nguồn tin được quần chúng nhân dân cung cấp.
Cho cơ quan công an.
Khi nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo của ban chuyên án.
Lãnh đạo công an tỉnh cũng như lãnh đạo của đơn vị.
Thì tôi được cử là tổ trưởng của tổ trinh sát tiến hành rà soát lên danh sách.
Tất cả những đối tượng nổi bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngay trong đêm chúng tôi đã lên danh sách được hơn 100 đối tượng.
Trong đó có những đối tượng hình sự.
Nổi cộm trên địa bàn và những đối tượng hình sự hoạt động lưu động.
Từ địa phương khác đến hoạt động tại Bắc Giang.
Không quản ngại khó khăn, hàng chục lượt cán bộ tham gia phá án.
Liên tục bám nắm địa bàn, thu thập thông tin về đối tượng dù là nhỏ nhất.
Trong khi trinh sát đang căng mình theo dấu đối tượng.
Ban chuyên án nhận được thông tin quan trọng về chiếc xe máy đối tượng sử dụng làm phương tiện gây án.
Một người dân sống gần khu vực phòng giao dịch cung cấp.
Trước khi vụ cướp xảy ra, một người đàn ông có vóc dáng giống với hình ảnh đối tượng bị camera an ninh ghi lại.
Sử dụng xe máy nhãn hiệu Suzuki Viva biển kiểm soát tỉnh Bắc Giang mang dãy số 4.
Liên tục xuất hiện trước cửa phòng giao dịch để quan sát.
Thông tin dù ít ỏi, thế nhưng rất quý với các thành viên ban chuyên án.
Lập tức chỉ huy chuyên án yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông truy xuất.
Hồ sơ chiếc xe để tìm chủ nhân của nó.
Thế nhưng sau nhiều giờ tiến hành điều tra hồ sơ trên dữ liệu, câu trả lời mà ban chuyên án nhận được là chiếc xe mang biển kiểm soát giả.
Mọi việc lại tưởng chừng như đi vào ngõ cụt.
Nhận lệnh của giám đốc yêu cầu phối hợp với PC45 tra cứu cái danh sách phương tiện xe mô tô.
Mà có cái đặc điểm giống như là.
Nhân chứng người ta cung cấp.
Thế và sau quá trình sàng lọc.
Nó rơi vào mấy trăm cái xe đặc điểm.
Có cái đặc điểm như là cái xe của đối tượng gây án.
Là xe nhãn hiệu Suzuki Viva.
Thế thì qua sàng lọc rất là nhiều.
Thế và cũng tìm ra được cái xe mà.
Có cái đặc điểm như thế và.
Của cái chủ sở hữu.
Độ tuổi của cái chủ sở hữu.
Gần giống với cái độ tuổi của cái đối tượng.
Quyết tâm không để tội phạm nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Nhiều cuộc họp được ban chuyên án tổ chức để tìm ra phương án điều tra tối ưu nhất.
Qua lời khai của các nạn nhân và nhân chứng.
Lộ trình chạy trốn của tên cướp dần dần được phác họa.
Các trinh sát nhận thấy tên cướp điều khiển xe chủ yếu theo những con đường nhỏ.
Tránh những con đường lớn.
Như vậy, nhiều khả năng gã là cư dân địa phương.
Thì mới có thể thông thảo đường ngang, ngó tắt đến như vậy.
Lúc này, diện đối tượng được trinh sát khoanh vùng đang dần thu hẹp lại.
Đối tượng không để lại dấu vết nhiều.
Do vậy công tác rà soát chúng tôi rà soát trên toàn tỉnh.
Và tiến hành rà soát ra các tỉnh lân cận.
Đặc biệt là chú ý đến các đối tượng có những tiền án tiền sự.
Về diện cướp, cướp giật.
Cũng như là các đối tượng có bức xúc về kinh tế.
Thứ ba là đối tượng nghiện hút trên địa bàn.
Tuy nhiên là qua rà soát thì chúng tôi đã không phát hiện được trong diện này.
Do vậy chúng tôi đã phải triển khai các mũi trinh sát, rà soát.
Và cũng như là triển khai các biện pháp nghiệp vụ khác để tiến hành rà soát trên diện rộng.
Theo cái hướng cũng như theo cái mâu thuẫn về tiền nong đối với đối tượng nổi trên địa bàn.
Đặc biệt là đối tượng trên thành phố Bắc Giang.
Từ những dấu vết thu thập được tại hiện trường cùng vật chứng đối tượng để lại.
Qua công tác giám định, ban chuyên án nhận thấy quả bom đối tượng dùng để đe dọa cắt nhân viên ngân hàng là giả.
Đối tượng dùng một chiếc vỏ hộp đường điện thoại iPhone.
Sau đó dán băng dính tạo thành một vật hình dạng như bom tự chế.
Kiểm tra.
Kỹ chiếc vỏ hộp điện thoại.
Trinh sát nhận thấy chiếc hộp tuy cũ nhưng vẫn còn nguyên số email.
Tình huống được đặt ra là từ liệu số email của chiếc vỏ hộp có thể tìm ra được người đã mua chiếc máy này hay không.
Và liệu chủ nhân của nó có liên quan gì đến đối tượng cướp ngân hàng hay không?
Khi khám nghiệm trên cái vỏ của cái hộp điện thoại iPhone 6.
Thì có rất nhiều vân tay.
Và kỹ thuật hình sự xác định là những vân tay này có thể là truy nguyên được.
Cái thứ hai nữa là trên cái vỏ điện thoại này có các cái thông số về cái điện thoại đã được bán ra.
Thế thì chúng tôi nhanh chóng xác định là xem cái điện thoại này bán ra ở cái cửa hàng nào.
Ở tại Bắc Giang hay là ở nơi khác.
Thì qua quá trình rà soát rất nhanh, chúng tôi đã xác định được là ở tại cửa hàng Thế Giới Di Động.
Trên đường Hùng Vương.
Đã bán ra chiếc điện thoại này vào thời gian tháng 6 năm 2000.
2016. Thế thì khi cái cô này cô ấy sử dụng cái điện thoại này thì sau đó cô lại đi Dubai.
Rồi sau đó thì gia đình này đã bán nhà đi nơi khác.
Thế thì khi hỏi cô này thì cô nó thừa nhận là có mua cái điện thoại đó.
Thế nhưng mà gia đình đã bán nhà.
Cho nên là khi bán nhà thì không chuyển theo các cái vỏ điện thoại này.
Không bỏ qua tình tiết dù là nhỏ nhất liên quan đến vụ án.
Lần theo số email trên vỏ hộp đường điện thoại iPhone.
Trinh sát đã tìm ra được cửa hàng nơi bán chiếc điện thoại trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Thông tin từ nhân viên siêu thị này cho biết, chiếc điện thoại có iPhone có số email như trên vỏ hộp mà đối tượng giả làm bom.
Đã được bán cho một khách hàng nữ mang tên Hoàng Thị Vân Anh.
Nhà ở phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Cách đây cũng đã khá lâu.
Tiếp tục lần theo manh mối người chủ chiếc điện thoại.
Trinh sát nắm được thông tin chị ta đã bán nhà và mua một căn nhà khác ở ngõ 164 đường Cao Cởi Vân, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Tuy nhiên, chị ta cũng đã đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài nhiều năm và mới trở về nước để ăn Tết Nguyên đán cùng gia đình.
Trong quá trình thu thập thông tin về chủ chiếc điện thoại, trinh sát phát hiện chồng của Vân Anh là Nguyễn Đức Minh cũng có sử dụng một chiếc xe máy nhãn hiệu Suzuki Viva đã cố.
Nhưng điều làm trinh sát chú ý hơn đến Minh là anh ta cũng có nhân dạng giống với đối tượng cướp ngân hàng được camera an ninh ghi lại.
Có hộ khẩu thường trú tại thôn Phấn Sơn, xã Đồng Sơn, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Ngay trong đêm chúng tôi đã áp dụng nhiều các biện pháp nghiệp vụ để rà soát và phát hiện đối tượng, nơi đối tượng đang cư trú.
Báo cáo lãnh đạo ban chuyên án để cho ý kiến chỉ đạo.
Liệu Nguyễn Đức Minh có phải là đối tượng gây ra vụ cướp liều lĩnh tại phòng giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Dĩnh Kế?
Dù có nhiều đầu mối nghi vấn dẫn đến Minh.
Nhưng qua điều tra thì anh ta lại là người khá hiền lành.
Chưa có tiền án tiền sự.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng xác định được là đối tượng.
Trước lúc đó cũng đã thâm nhập vào đây.
Nhưng vì đối tượng bịt mặt, đeo khẩu trang và hóa trang.
Khi phát hiện thấy những người lạ thì chủ yếu nói giọng miền Trung.
Để đánh lạc hướng cho cơ quan điều tra.
Nhưng với một tinh thần quyết tâm của các lực lượng.
Điều tra làm án và sự đồng tình của nhân dân.
Cung cấp nhiều các nguồn tin rất có giá trị.
Trong quá trình đối tượng tiếp xúc gần hiện trường.
Và thời gian ở gần khu vực hiện trường.
Để thâm nhập hiện trường và đối tượng vào và ra.
Chính vì lẽ đó đã giúp đỡ cho cơ quan điều tra chúng tôi.
Xác định một thời gian nhanh nhất.
Tìm hiểu sâu về Nguyễn Đức Minh.
Trinh sát có được nhiều thông tin quan trọng.
Trong thời gian vợ đi xuất khẩu lao động ở nhà.
Do không có công an việc làm ổn định.
Lại thêm máu lô đề cờ bạc.
Dẫn đến nợ nần.
Nên đã có lần phải bán căn nhà đường Lê Lợi.
Xác minh sâu về các mối quan hệ của Minh.
Trinh sát cũng biết thêm.
Ngay sau khi xảy ra vụ cướp.
Anh ta đã đi thanh toán nợ nần.
Cho khá nhiều người.
Với vẻ rất thào phóng.
Dù trước đó con số nợ xã hội của anh ta.
Lên đến hàng trăm triệu đồng.
Ngay trong đêm.
Tất cả các tổ trinh sát.
Là phải xác minh hết toàn bộ.
Danh sách những đối tượng nổi.
Đưa ra một cái.
Một cái khung đối tượng mà.
Nổi nhất lên.
Thì qua sàng lọc về.
Thứ nhất là về thời gian.
Có mặt tại địa bàn.
Và thời gian.
Xảy ra vụ án.
Để sàng lọc.
Để loại các đối tượng khỏi diện.
Thứ hai nữa là nhân thân lai lịch.
Các mối quan hệ của đối tượng.
Để sàng lọc tìm ra.
Cái mối quan hệ chung.
Với lại địa.
Căn cứ vào hiện trường.
Và căn cứ vào.
Cái tính chất xảy ra của vụ án.
Tiếp tục tung trinh sát bám địa bàn.
Xác minh sâu về đối tượng Nguyễn Đức Minh.
khi hồ sơ đưa ra vụ án
xác minh sơ tài liệu trinh sát
Được củng cố khá vững chắc.
Ban chuyên án nhận định.
Minh là nghi can số 1.
Trong vụ cướp.
Để chuyển hóa những tài liệu trinh sát.
Thành chứng cứ bắt giữ đối tượng.
Không hề đơn giản.
Bởi nếu bắt giữ không đúng đối tượng.
Sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy pháp lý khác.
Ảnh hưởng đến danh dự nghề nghiệp.
Của những người tham gia đánh án.
Vào thời điểm này.
Thông tin từ trinh sát báo về.
Phát hiện bị theo dõi.
Nên đối tượng có dấu hiệu bỏ trốn.
Quyết tâm không để đối tượng lọt lưới.
Ban chuyên án họp bàn.
Và đi đến một quyết định táo bạo.
Đó là quyết định gọi hỏi đối tượng.
Để đấu tranh nghiệp vụ.
Hơn 10 tiếng đồng hồ.
Sau khi vụ cướp ngân hàng xảy ra.
Nguyễn Đức Minh được cơ quan điều tra.
Mời lên làm việc.
Lực lượng cảnh sát hình sự đến.
Thì rõ ràng đây là.
một vụ rất là mới
Rất là mới.
Cho nên là anh em cơ bản là đều bỡ ngỡ.
Thế nhưng mà.
Đối với chúng tôi là những người lãnh đạo.
Cũng đã có những kinh nghiệm.
Cùng với lại sự chỉ đạo sâu sát.
Của đồng chí giám đốc, đồng chí thủ trưởng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Cho nên là cái hướng đi của chúng tôi.
Ngay từ ban đầu để làm sao đó.
Phát hiện nhanh nhất đối tượng.
Là chúng tôi đã định hình được và chỉ đạo.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự.
Và công an thành phố.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông.
Và một số lực lượng khác.
Như kỹ thuật hình sự.
Như an ninh.
Để tập trung vào.
Bằng mọi biện pháp.
Nhanh nhất để giải quyết cái vụ này.
Để cho nhân dân yên tâm.
Cũng như là các cơ sở kinh doanh.
Như ngân hàng.
Cửa hàng vàng bạc.
Những cái cơ sở mà kinh doanh.
Chứa đựng nhiều tài sản.
Một tài sản quý của mọi người ạ.
Để mọi người yên tâm làm ăn.
Tại cơ quan điều tra.
Vẻ mặt khá bình thản.
Minh trả lời các câu hỏi của điều tra viên.
Một mực không thừa nhận.
Mình là thủ phạm vụ cướp.
Kể cả khi có sự xuất hiện của đại tá.
Phạm Mạnh Thường.
Người chỉ đạo chuyên án.
Khi được hỏi về chiếc vỏ hộp điện thoại của vợ.
Minh quả quyết là khi bán nhà.
Anh ta đã để lại toàn bộ đồ dùng lặt vặt.
Bao gồm cả chiếc vỏ điện thoại.
Ở căn nhà cũ.
Cho người chủ mới.
Tuy nhiên, gã này không lý giải được.
Tại sao trong cốp xe máy Suzuki Viva của mình.
Lại có cuộn băng dính.
Với những vết xé trùng khớp với mẩu băng dính.
Quấn xung quanh quả bom giả.
Bỏ lại hiện trường.
Qua công tác đấu tranh.
Chúng tôi có những thành công.
Chúng tôi đó là lựa chọn được.
Thời điểm đấu tranh, đó đồng chí.
Đối tượng này rất là lì.
Và rất là bản lĩnh.
Và rất là bình tĩnh trong việc khai báo.
Tuy nhiên là bằng cái sự.
Kiên trì đấu tranh.
cũng như là vận động
cũng như là vận động
Giải thích pháp luật.
Và đấu tranh bằng những mâu thuẫn của đối tượng.
Và cuối cùng đối tượng đã phải khuất phục.
Và thừa nhận hành vi phạm tội bản thân.
Sau 10 giờ loanh quanh chối tội tiếp theo.
Chỉ đến khi các điều tra viên.
Đưa ra được những chứng cứ không thể chối cãi.
Nguyễn Đức Minh.
Mới cúi đầu nhận tội.
Khai nhận nơi cất giấu số tiền cướp được.
Và nơi phi tang khẩu súng bắn đạn.
Bi dùng để khống chế nhân viên ngân hàng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của đối tượng.
Và nhà của mẹ vợ đối tượng.
Ở thôn Hoành Sơn, xã Phi Mô, huyện Lạng Giang.
Cơ quan điều tra thu giữ.
Chiếc xe máy Suzuki Viva.
Là phương tiện Minh dùng để gây án.
Thu giữ tổng số tiền là một.
tỷ đồng.
Riêng khẩu súng nhựa.
Tăng vật đối tượng sử dụng.
Cơ quan điều tra thu giữ được.
Tại ao thôn 3 xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang.
Tất cả quá trình đấu tranh.
Truy xét đến lúc bắt giữ được đối tượng.
Được công an tỉnh Bắc.
Giang thực hiện trong vòng 20 giờ đồng hồ. Chúng tôi đánh giá rất cao với lực lượng công an, nhất là lực lượng cảnh sát hình sự trong cái việc phá vụ án. Và ngay sau khi xảy ra thì các đồng chí đã nhanh chóng vào.
Và phá án rất là nhanh, trong vòng 20 tiếng đồng hồ thì đã phá án. Đây là cái đảm bảo cho cái vấn đề tâm lý cho cán bộ cũng như là đảm bảo cho cái việc giao dịch của ngân hàng, chúng tôi rất là yên tâm.
Và qua vụ việc này.
Thay mặt cho chi nhánh.
Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Bắc Giang 2.
Chúng tôi cảm ơn lực lượng công an.
Đã quan tâm.
Chỉ đạo nhanh chóng phá án.
Để giúp làm sáng tỏ vụ án.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Việc liên tiếp xảy ra các vụ cướp cho thấy.
Công tác đảm bảo an ninh.
Tại các điểm giao dịch ngân hàng.
Ở nhiều tỉnh thành không được coi trọng đúng mức.
Việc lực lượng công an khám phá thành công.
Các vụ cướp ngân hàng, bắt giữ được đối tượng gây án.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Như việc phá án thành công chuyên án 118C.
Của công an tỉnh Bắc Giang.
Ghi nhận sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Và tội phạm cướp ngân hàng nói riêng.
Tuy nhiên, nếu chỉ với sự vào cuộc đấu tranh.
Của cơ quan công an.
Mà không có sự quan tâm đến công tác an ninh.
Từ phía ngân hàng.
Thì chắc chắn sẽ còn những vụ cướp ngân hàng xảy ra.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Đã quan tâm theo dõi.